Chiều nay làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội liên quan tới nội dung quy hoạch triển khai các dự án trọng điểm của Bộ Công an trên địa bàn Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc phối hợp chặt chẽ giữa hai đơn vị đảm bảo hiệu quả tiến độ triển khai các dự án, góp phần đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự.
Và có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô.
Dự buổi làm việc có ông Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến báo cáo những thông tin cơ bản liên quan đến các dự án của Bộ Công an.
Đang triển khai trên địa bàn thành phố Hà Nội, đồng thời kiến nghị đề xuất một số nội dung về quy hoạch sử dụng đất.
Kinh phí hỗ trợ phục vụ cho nhiệm vụ an ninh quốc phòng.
Khẳng định công tác quy hoạch liên quan đến đất đai phục vụ an ninh quốc phòng có ý nghĩa quan trọng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh cho biết, buổi làm việc này sẽ giúp Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Có thêm thông tin để hỗ trợ trong quy hoạch tổng thể thủ đô.
Đặc biệt, các dự án sẽ mang tính liên thông, liên hoàn, biểu tượng, xuyên suốt và hiệu quả cao.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phối hợp chặt chẽ.
Hỗ trợ Bộ Công an trong việc xây dựng quy hoạch, triển khai các dự án. Qua đó đã góp phần bảo đảm tuyệt đối tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đồng thời có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô.
Đề cập sâu đến những dự án trọng điểm của Bộ Công an đang triển khai, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Đây là phần việc quan trọng nằm trong nhiệm vụ triển khai hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.